Chuyển sang phần tin quốc tế, cảnh sát Tây Ban Nha đã tiến hành kiểm tra một số trường quốc tế.
Trong khi một số trường khác phải đóng cửa sau khi nhận được thư điện tử có nội dung dọa đánh bom.
Bộ Nội vụ Tây Ban Nha sau đó khẳng định tất cả đe dọa đều là giả.
Cảnh sát Zaragoza xác nhận có 4 trường quốc tế trong thành phố này đã bị đe dọa.
Và trường Lycée Molière học bằng tiếng Pháp đã không mở cửa trong ngày 18 tháng 12.
Ít nhất ba trường quốc tế của Anh tại thủ đô Madrid khẳng định đã nhận được đe dọa tương tự vào tuần trước hoặc trong cùng ngày.
Nguồn tin từ một trường học cho hay nội dung thư rất ngắn, đề cập đến việc đặt thiết bị nổ trong trường.
Song không nêu cụ thể nhóm nào thực hiện hay động cơ đằng sau.
Trong thư gửi phụ huynh, ban giám hiệu trường Montessori cho biết cũng nhận được cảnh báo.
Song cảnh sát cho rằng không cần phải tiến hành sơ tán.
Trong khi đó, trường St. George British tại Madrid cho hay.
Cảnh sát đã cùng với chó nghiệp vụ đến kiểm tra tòa nhà.
Trước khi trường mở cửa đón học sinh trở lại.
Theo Bộ Nội vụ Tây Ban Nha, nhà chức trách đã mở cửa.
Cuộc điều tra, đồng thời khẳng định tất cả những thư đe dọa này đều là giả.